Đến nay, khi tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Ninh Bình nói riêng và ở Việt Nam nói chung.
Đã được kiểm soát tốt, các doanh nghiệp bắt đầu khôi phục sản xuất.
Thì vấn đề đặt ra là phải giải quyết việc làm, bảo đảm số lượng lao động cung ứng trở lại cho thị trường lao động.
Trước vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tập trung chỉ đạo đồng bộ các giải pháp.
Nhằm thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa triển khai quyết liệt các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc trong sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Ninh Bình, đặc biệt là những doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực dệt may, sản xuất giày lâm vào tình trạng khó khăn từ khâu nhập nguyên liệu.
Đến việc tìm kiếm thị trường cho sản phẩm. Đến nay, khi dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Các đơn vị đang nỗ lực khôi phục sản xuất, tìm kiếm nhiều đơn hàng, đa dạng hóa các mặt hàng.
Cho phù hợp với thị trường để tạo việc làm ổn định cho người lao động.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Ninh Bình, riêng tháng 5 đã có 1.195 người nộp hồ sơ.
Làm các thủ tục liên quan đến chế độ bảo hiểm thất nghiệp, tăng gần 4 lần so với cùng kỳ năm trước.

Và cái mức hỗ trợ của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân và Ủy ban.
Tỉnh tại các cái đề án xuất khẩu lao động của nhà nước cũng như là các cái chế độ đãi ngộ, hình thức vay vốn để nhân dân biết và tham gia. Tỉnh Ninh Bình có 546 doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh với trên 20.000 lao động bị ảnh hưởng.
Bởi dịch COVID-19, cùng với những tiến triển tích cực của tình hình sản xuất kinh doanh.
Thời gian tới, tỉnh Ninh Bình tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp phát triển thị trường lao động.
Đổi mới phương thức và nâng cao hiệu quả giáo dục nghề nghiệp, đáp ứng nhu cầu của thị trường lao động.
Giải quyết việc làm cho những người đang thất nghiệp chưa tìm được việc làm.
Đẩy nhanh tiến độ chi trả chế độ chính sách trợ cấp của nhà nước để giúp người lao động giảm bớt những khó khăn trong cuộc sống.